Vẫn cố vùng chạy và mở được cửa chạy ra ngoài sân thoát thân. Sau đó mọi người ập vào nhà cứu được cháu trai 12 tuổi và đưa chị Nguyệt đi cấp cứu, còn Lợi chạy vào trong buồng tiếp tục khóa trái cửa khống chế cháu gái 5 tuổi và cố thủ trong đó. Ngay sau khi nhận được tin báo, Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã huy động lực lượng thuộc Công an huyện Triệu Sơn và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội nhanh chóng triển khai lực lượng giải cứu con tin.
Xác định đối tượng đang bị kích động nặng và hoang tưởng do sử dụng ma túy nên chỉ cần một sơ suất nhỏ là gây nguy hiểm cho cháu bé.
Vì thế, lực lượng chức năng đã tìm cách kéo dài thời gian để đối tượng kiệt sức, đồng thời dùng mọi cách để vận động thuyết phục đối tượng thả con tin và đầu hàng.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ bao vây, kiên trì vận động thuyết phục, đến gần 5 giờ sáng ngày 30 tháng 11, Đinh Văn Lợi đã chấp nhận thả cháu bé, giao nộp hung khí cho lực lượng công an.
Qua kết quả điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận đã gây án trong tình trạng bị kích động do sử dụng ma túy đá.
Hiện tại do vết thương quá nặng, chị Nguyệt đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Hai cháu nhỏ con anh Hiền và chị Nguyệt đã được giải cứu an toàn. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.